Do dịch tả lợn châu Phi hoành hành trong thời gian dài nên tháng 10 vừa qua, đàn lợn trên cả nước đã giảm tới 20% so với cùng kỳ năm ngoái.
Khiến cho giá lợn hơi ở mức cao từ 59.000 đến 63.000 đồng một kg. Đây là thông tin từ Cục Xuất nhập khẩu Bộ Công Thương vừa đưa ra.
Theo báo cáo nông lâm thủy sản của Cục xuất nhập khẩu Bộ Công Thương, tính đến tháng 10 năm 2019, đàn lợn cả nước giảm mạnh 20% so với cùng kỳ năm 2018.
Do chịu ảnh hưởng của dịch tả lợn châu Phi, nguồn cung giảm là yếu tố chủ yếu khiến giá thịt lợn hơi trên thị trường gia tăng.
So với cuối tháng 9 năm 2019, giá lợn tại nhiều tỉnh thành tăng từ 8 đến 14.000 đồng một kg lên phổ biến trong khoảng 50 đến 63.000 đồng một kg.
Sau khi vượt ngưỡng 60.000 đồng một kg, hiện giá lợn hơi trên cả nước đã chững lại.